Theo đề án được Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt, đến năm 2020 sẽ phát triển 15.000 hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã nông nghiệp hoạt động có hiệu quả đến năm 2025.
Điều này có nghĩa là sẽ giải thể những hợp tác xã hoạt động kém hiệu quả để thành lập hợp tác xã chuyên ngành và liên hiệp hợp tác xã.
Theo đề án, khoảng 4.400 hợp tác xã đã được phân loại và đánh giá là có hiệu quả năm 2017 sẽ tập trung thực hiện duy trì, củng cố, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Đồng thời đưa ra mục tiêu thực hiện việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao để có trên 1.500 hợp tác xã ứng dụng công nghệ cao trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nâng cao chất lượng hoạt động của các hợp tác xã nông nghiệp yếu kém để phấn đấu có trên 5.400 hợp tác xã nông nghiệp hoạt động hiệu quả.
Thành lập mới và tạo điều kiện cho 5.200 hợp tác xã nông nghiệp hoạt động có hiệu quả.
Đồng thời, xử lý rứt điểm việc giải thể, chuyển đổi sang loại hình khác đối với các hợp tác xã đã ngừng hoạt động trong năm 2015.